Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA đang tăng cường sự hiện diện tại Ukraine.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ xảy ra sự cố hạt nhân trong bối cảnh cuộc xung đột hiện nay tại quốc gia Đông Âu này.
IAEA sẽ sớm cử đại diện thường trực tại cả năm cơ sở hạt nhân của Ukraine.
Trong đó có cả nhà máy Chernobyl vốn đóng cửa sau thảm họa năm 1986.
Tổng giám đốc IAEA Rafael Grossi sẽ thăm Ukraine vào tuần tới để triển khai kế hoạch này.
Ông Grossi cũng sẽ gặp các quan chức cấp cao của Ukraine để thảo luận về việc thiết lập vùng an toàn hạt nhân xung quanh nhà máy Zaporizhia.
Quyết định trên của IAEA là nhằm mở rộng hoạt động của cơ quan này tại Ukraine.
Hiện chỉ có nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia là có sự hiện diện thường trực của IAEA.
Tuy nhiên, theo kế hoạch mới nói trên, 11 hoặc 12 chuyên gia của IAEA sẽ có mặt tại Ukraine.
Để giám sát các nhà máy và cung cấp hỗ trợ kỹ thuật.